Lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm các thuyền viên mất tích trên tàu VTB 26 bị sóng đánh chìm.
Vào dạng sáng cùng ngày tại khu vực đảo Ngư, thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Đến 16 giờ chiều qua, lực lượng chức năng đã tìm được 10 người trong số 13 thuyền viên của tàu VTB 26 bị chìm.
Hiện nay các thành viên ban chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh đang trực tiếp xuống địa phương.
Để tham gia chỉ đạo công tác đối phó, khắc phục với mưa bão, thống kê thiệt hại.
Và triển khai ngay công tác khắc phục hậu quả do bão gây ra, xử lý vệ sinh môi trường sau bão.
Đồng thời tập trung xử lý ách tắc giao thông do mưa gây sạt lở, hướng dẫn giao thông.
Đảm bảo an toàn cho người khu vực bị ngập tràn qua suối, bến đò ngang.
Các công ty thủy lợi và địa phương vận hành các trạm bơm tiêu, cống tiêu và hệ thống kênh tiêu.
Để tiêu úng bảo vệ lúa và hoa màu.
Ngành điện đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện, vật tư thiết bị để tập trung xử lý các điểm sung yếu.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, tình trạng lũ quét sạt lở tiếp tục đe dọa tính mạng người dân.
Nên một mặt khắc phục hậu quả sau mưa bão, mặt khác tập trung tìm kiếm tàu VTP 26 bị chìm.
Phải tập trung huy động lực lượng biên phòng, hải quân tìm kiếm những người mất tích.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng đã thăm hỏi, hỗ trợ kịp thời cho những người dân bị thiệt hại do bão.
Đặc biệt gia đình có người gặp nạn bị chết, hỗ trợ người dân khắc phục nhà cửa để ổn định cuộc sống.